Thủ tướng Chính phủ phê duyệt phương án cổ phần hóa công ty mẹ, Tổng công ty Hàng hải Việt Nam.
Theo đó, hình thức cổ phần hóa công ty mẹ Tổng công ty Hàng hải Việt Nam là kết hợp vừa bán bớt một phần vốn nhà nước.
Vừa phát hành thêm cổ phiếu để tăng vốn điều lệ. Vốn điều lệ của Tổng công ty Hàng hải Việt Nam là hơn 14.046 tỷ đồng.
Tổng số cổ phần là 1 tỷ 404 triệu 605 nghìn cổ phần, mệnh giá một cổ phần là 10.000 đồng.
Trong đó nhà nước nắm giữ hơn 912 triệu 990 nghìn cổ phần, chiếm 65% vốn điều lệ.
Cổ phần bán ưu đãi cho người lao động trong doanh nghiệp là 2.293.900 cổ phần, chiếm 0,16% vốn điều lệ.
Bán ưu đãi cho người lao động trong doanh nghiệp theo số năm làm việc tại khu vực nhà nước là 1.599.000 cổ phần, chiếm 0,11% vốn điều lệ.
Bán ưu đãi cho người lao động trong doanh nghiệp theo số năm cam kết làm việc tiếp cho công ty cổ phần là 694.900 cổ phần.
Chiếm 0,05% vốn điều lệ.
Cổ phần bán đấu giá công khai là hơn 280 triệu 921 nghìn cổ phần, chiếm 20% vốn điều lệ.
Giá khởi điểm trao bán cổ phần lần đầu khi thực hiện cổ phần hóa công ty mẹ Tổng công ty Hàng hải Việt Nam là 10.000 đồng một cổ phần.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng công ty Hàng hải Việt Nam tổ chức triển khai bán cổ phần ra công chúng.
Thực hiện đăng ký, lưu ký cổ phần trúng đấu giá tại Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam và đăng ký giao dịch tại các sàn giao dịch chứng khoán.
Theo quy định của pháp luật hiện hành.